Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy tại số nhà 231 Quan Hoa, phường Quan Hoa, Cầu Giấy, Hà Nội. Đến 14 giờ 15 phút, đám cháy cơ bản được khống chế. Nguyên nhân ban đầu xác định.
Quán đang sửa chữa, có hàn xì, quán không hoạt động. Quá trình chữa cháy, ba đồng chí cán bộ đội phòng cháy chữa cháy đã hy sinh do vào hiện trường tầng 3 bị sập cầu thang, bịt lối thoát dẫn đến thiếu dưỡng khí.
Danh tính ba chiến sĩ bị hy sinh gồm đồng chí Đặng Anh Quân, đội trưởng đội phòng cháy chữa cháy, đồng chí Đỗ Đức Việt, cán bộ phòng cháy chữa cháy và đồng chí Nguyễn Đình Phúc. Hiện thi thể ba cán bộ phòng cháy chữa cháy hy sinh đã được đưa vào bệnh viện 198 Bộ Công an.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ trưởng Bộ Công an đã cử đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Ngay sau khi được tin ba cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Hà Nội hy sinh trong quá trình tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại hiện trường vụ cháy quán karaoke.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh là đội trưởng Đặng Anh Quân cùng chiến sĩ Đỗ Đức Việt và Nguyễn Đình Phúc.
Chuyển sang một thông tin khác, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra, truy xét nhóm đối tượng ẩu đả gây náo loạn khu vực trên đường Mã Lò, phường Bình Trị Đông.
Được biết vụ ẩu đả xuất phát từ mâu thuẫn sau va chạm xe máy.
Thông tin ban đầu khoảng 21 giờ tối ngày 31 tháng 7, nhóm khoảng 10 người gồm cả nam và nữ chạy xe máy trên đường Mã Lò, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Khi đến gần quán karaoke thì xảy ra va chạm giao thông với nhóm khoảng ba người.
Hai bên nảy sinh mâu thuẫn và lao vào hỗn chiến, dùng mũ bảo hiểm, gậy gộc rượt đuổi nhau.
Một số thành viên trong hai nhóm này bị thương. Công an quận Bình Tân nhận được tin báo của người dân đã đến hiện trường trích xuất camera xác minh vụ việc.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Mai Nữ Lan Ngọc.
Trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào đầu tháng 12 năm 2020, đối tượng Ngọc nói mình có quan hệ ở Bộ Công an và nhận của bà Nguyễn Thị Bích Chi 20 tỷ đồng để lo lót thủ tục lô đất với giá 20 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến cuối tháng 12 năm 2020.
Ngọc đã không lo được thủ tục của lô đất và chỉ chuyển lại cho bà Chi 10 tỷ đồng.
Số tiền còn lại Ngọc đã chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân và bỏ trốn.
Ngày 1 tháng 8, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại nhà riêng, địa chỉ số 2 Thích Phước Huệ, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn.
Ngày 31 tháng 7, trên vùng biển cách Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khoảng 10 hải lý về phía nam.
Hải đoàn 18 Bộ đội Biên phòng kiểm tra bắt giữ một phương tiện vỏ gỗ.
Đang vận chuyển gần 30.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, tất cả 4 thuyền viên trên tàu đều không có giấy tờ tùy thân, bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu TG 90187 TS đang vận chuyển khoảng 30.000 lít dầu đeo.
Quá trình kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành các thủ tục ban đầu dẫn giải tàu vi phạm về cảng hải đoàn 18 Bộ đội Biên phòng.
Để tiến hành điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với Công an thị trấn Tĩnh Túc, huyện Nguyên Bình.
Bắt quả tang đối tượng Nông Văn Thái, trú tại xóm Bản Pậy, xã Hồng Trị, huyện Bảo Lạc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 3 gói ni lông bọc các cục chất bột màu trắng, một xe máy và một điện thoại di động.
Đối tượng Thái khai nhận số chất bột dạng cục màu trắng là ma túy, loại heroin.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục khám xét, bắt giữ khẩn cấp ba đối tượng đang tàng trữ ma túy.
Gồm Lý Văn Thông, Đàm Văn Tư và Quan Văn Toàn. Vật chứng thu giữ được của các đối tượng là hơn 110 gam ma túy.